Có thể khẳng định bảo hiểm thất nghiệp là chính sách sớm đi vào cuộc sống, được xã hội đánh giá cao.
Nhất là trong thời gian diễn ra dịch COVID-19 ở nước ta vừa qua.
Đây là thông tin từ hội thảo đề án nâng cao năng lực và hiệu quả hoạt động của các cơ quan.
Đơn vị thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp diễn ra ngày 22 tháng 5 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Tham dự hội thảo có đại diện Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Trung tâm dịch vụ việc làm của 20 tỉnh thành phố khu vực phía Bắc.
Đề án đặt ra các mục tiêu về độ bao phủ, các chỉ tiêu về thực hiện bảo hiểm thất nghiệp.
Mức độ hài lòng của người lao động và đưa ra 11 giải pháp cũng như giao nhiệm vụ cho các bộ ngành trong thời gian tới.
Nhằm nâng cao năng lực và hiệu quả thực hiện bảo hiểm thất nghiệp.
Bảo đảm việc thực hiện bảo hiểm thất nghiệp thuận lợi, hiệu quả từ khâu thu tiếp nhận, giải quyết đến khâu chi.
Trả bảo hiểm thất nghiệp, khắc phục những khó khăn vướng mắc hiện hành.